Lễ vinh danh 36 dự án dẫn đầu xu thế và tọa đàm nhân diện thị trường bất động sản năm 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Thông qua bình chọn của khách hàng, những người quan tâm đến bất động sản có thể thấy xu thế của thị trường đang có những thay đổi với nền tảng cơ bản.
Cuộc bình chọn năm 2018 bao gồm 3 hạng mục: dự án xanh và thông minh, dự án hút dòng tiền và dự án nghỉ dưỡng hàng đầu.
Mỗi hạng mục có 12 dự án được vinh danh. Các tên tuổi quen thuộc trên thị trường như Vingroup, Novaland, Bitexco được vinh danh tại hạng mục dự án xanh và thông minh.
Với hạng mục thu hút dòng tiền, cùng với Vingroup còn có Long Giang Land, Hải Phát, Hưng Thịnh.
Đối với dòng sản phẩm nghỉ dưỡng có Sun Group, BRG, Indochina.
Báo Đầu tư, đơn vị đứng ra chủ trì tổ chức cuộc bình chọn cho biết đã có hơn 1,3 triệu bạn đọc tham gia chấm điểm.
Dự án được vinh danh đều có trên 5.000 lượt phiếu bình chọn.
Có dự án đã cán mốc 100.000 lượt bình chọn.
Qua bình chọn có thể thấy, xu hướng đang dần được khẳng định, đó là người dân ngày càng đề cao chất lượng sống, giá trị cộng đồng.
Tình trạng biến đổi khí hậu khiến những không gian sống thân thiện với môi trường ngày càng được tôn vinh.
Và cuộc cách mạng công nghệ 4.0 không cho phép các nhà phát triển bất động sản đứng ngoài cuộc.